Tại thành phố Đà Nẵng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến thăm làm việc với Bộ Tư lệnh Quân khu 5.
Tham dự có Đại tướng Đỗ Bá Tỵ, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội ghi nhận những kết quả mà cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang đạt được trong 75 năm xây dựng và trưởng thành.
Về nhiệm vụ trong thời gian tới, lực lượng vũ trang quân khu 5 luôn phải tỉnh táo cảnh giác, không ngừng chăm lo củng cố.
Nâng cao chất lượng tổng hợp, sức mạnh chiến đấu của lực lượng vũ trang quân khu, đáp ứng yêu cầu sự nghiệp xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ.
Thay mặt các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội chúc các cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang Quân khu 5.
Cùng toàn thể gia đình luôn có sức khỏe dồi dào, gia đình hạnh phúc và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng.
Nhà nước và quân đội và nhân dân giao phó.
Sáng cùng ngày, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn công tác đến thăm hỏi, động viên và tặng quà.
Cho anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Lê Hải Lý, thương binh hạng 1/4 và mẹ Việt Nam anh hùng Trịnh Thị Thìn.